Tối ngày 23 tháng 5 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao chính phủ nước ta đã rời thủ đô Moscow, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Tại thủ đô Moscow, trong thời gian ở thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm quan trọng với Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Hai người đồng cấp đã cùng chứng kiến lễ ký kết 14 văn kiện hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực: kinh tế, thương mại, bảo vệ môi trường, năng lượng tái tạo, văn hóa, du lịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Thủ tướng Medvedev và phu nhân đã dự sự kiện khai mạc năm chéo Việt Nam Liên bang Nga.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin, có các cuộc gặp Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin và Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko.
Cũng tại thủ đô Moscow, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng Phó Thủ tướng Liên bang Nga dự và phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nga với sự tham dự của hơn 250 doanh nghiệp, nhà đầu tư hai nước.